Cũng trong buổi họp báo của Bộ Công an vào chiều ngày 21 tháng 6, Trung tướng Nguyễn Hải Trung.
Giám đốc Công an tp Hà Nội đã thông tin về vụ việc lộ clip nhạy cảm của nữ diễn viên AT trên mạng xã hội.
Sau lần làm việc với công an phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Công an thành phố Hà Nội đã làm việc ngay với Công an phường Trung Hòa.
Thu giữ và kiểm tra điện thoại của các cán bộ chiến sĩ đã thực hiện việc kiểm tra hành chính với diễn viên AT.
Việc điều tra cho thấy clip phát tán sớm nhất là từ một nhóm kín trên ứng dụng Telegram với 18.000 thành viên.
Công an Hà Nội xác định máy điện thoại của các cán bộ chiến sĩ công an không truy cập vào mạng này.
Và như vậy là trước mắt có thể loại trừ mối liên hệ của cán bộ chiến sĩ công an.
Công an Hà Nội sẽ tiếp tục xác minh nguồn phát tán clip trên mạng.
Trước đó vào tối ngày 25 tháng 5, nữ diễn viên này cùng một số người bạn vui chơi ở căn hộ tại phường Trung Hòa.
Quận Cầu Giấy. Vì tụ tập gây ồn ào nên là người dân đã thông báo với công an phường Trung Hòa.
Lực lượng chức năng đã nghi nhóm này sử dụng bóng cười nên đưa những người có liên quan về trụ sở công an phường.
Mọi việc sau đó được công an phường Trung Hòa xử lý theo quy định của ngành.
Vào ngày 27 tháng 5, thì nữ diễn viên này phát hiện clip dài khoảng 8 phút ghi lại cảnh nhạy cảm.
Giữa nữ diễn viên và bạn trai bị phát tán trên mạng xã hội.
Sau đó nữ diễn viên đã thông báo sự việc cho công an phường Trung Hòa.